Vừa giúp ích cho bản thân, cho gia đình mà còn vừa như một cái cầu nối chung tay giúp đỡ mọi người.
Vì người ta nói thì sức khỏe thì không mua được bằng tiền.
Nhưng khi chúng ta mua bảo hiểm thì chúng ta đã mua một cái rào chắn để bảo vệ sức khỏe của chính mình.
Thực hiện nghị quyết số 595 của Bảo hiểm xã hội Việt Nam ngày 14 tháng 4 năm 2000.
Về việc tuyên truyền để 100% học sinh sinh viên tham gia bảo hiểm y tế.
Đồng thời cũng đã tạo điều kiện thuận lợi cho học sinh sinh viên tham gia bảo hiểm y tế.
Được tiếp cận khám và chữa bệnh chất lượng cao.
Em đã tham gia bảo hiểm y tế được từ cấp tiểu học và lên đại học em lại tiếp tục tham gia bảo hiểm y tế.
Và khi tham gia bảo hiểm y tế thì em thấy nó rất là thiết thực đối với bản thân mình.
Thứ nhất, nó đảm bảo sức khỏe cho em từ đây đến tương lai.
Và ngoài ra thì nó còn góp phần để đảm bảo an sinh xã hội.
Giúp cho các người nghèo khác hay là những bệnh nhân khác được có cơ hội để khám và chữa bệnh.
Thành phố hiện có.
1,7 triệu học sinh sinh viên tham gia bảo hiểm y tế, đạt tỷ lệ 95.
Và phấn đấu đến năm 2022, bao phủ bảo hiểm y tế 100% học sinh, sinh viên.
Mục tiêu của giáo dục thành phố là đào tạo con người phát triển toàn diện.
Có đạo đức, tri thức, sức khỏe và nghề nghiệp, đáp ứng yêu cầu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chúng tôi đã tham mưu cho Ủy ban thành phố ban hành cái công văn 22.
Để về tăng cường bảo hiểm y tế học sinh sinh viên năm 2000.
Trong đó yêu cầu là các trường là phải đảm bảo tỷ lệ học sinh sinh viên tham gia bảo hiểm y tế đạt 100%.
Rồi chúng tôi cũng phối hợp với các sở ban ngành.
Như là phối hợp với Sở Giáo dục Đào tạo để tuyên truyền bảo hiểm y tế học sinh.
Cho các giáo viên và học sinh tại các trường, các phụ huynh học sinh.
Rồi phối hợp với Sở Tài chính để thu cái nguồn ngân sách 30% hỗ trợ.
Từ ngân sách nhà nước cho học sinh sinh viên.
Rồi phối hợp với Sở Y tế để nâng cao chất lượng.
Khám chữa bệnh cho học sinh, sinh viên.
Ngoài ra thì lãnh đạo bên phố chúng tôi cũng làm việc với các hiệu trưởng các trường.
Mà có tỷ lệ thấp nhất là các trường đại học cao đẳng.
Đề nghị các hiệu trưởng chỉ đạo các phòng ban liên quan.
Để tuyên truyền vận động các học sinh, sinh viên của các trường để tham gia cái đạt tỷ lệ cao.
Tuy vậy, dù nhóm học sinh sinh viên đã được quy định là nhóm bắt buộc tham gia bảo hiểm y tế.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2010.
Nhưng đến nay trên địa bàn thành phố vẫn còn một số trường đại học cao đẳng.
Vẫn còn thờ ơ, xem nhẹ chưa làm tốt công tác tuyên truyền để cho sinh viên tham gia bảo hiểm y tế.
Các trường học này họ cho rằng bảo hiểm y tế cũng là một hình thức kinh doanh dịch vụ.
Như một số loại hình bảo hiểm khác.
Đây là một cách hiểu lệch lạc, phiến diện không đúng với quy định của Luật Bảo hiểm y tế.
Như trường Đại học Hoa Sen, Đại học Văn Lang.